sau hai giờ đồng hồ nỗ lực lực lượng cứu nạn đã đưa được toàn bộ mười một người trên tàu gặp nạn lên tàu sar bốn trăm mười ba an toàn
Đại Hải Phát 17 quốc tịch Việt Nam vận chuyển gần 4,3 nghìn tấn than trong hành trình từ Đồng Nai đến Trà Vinh. Chiều ngày 17 tháng 11, khi đến vùng biển cách mũi Vũng Tàu khoảng 43 hải lý về phía Nam Tây Nam thì bị mắc cạn. Trên tàu có 9 thuyền viên và 2 hành khách. Điều kiện thời tiết tại khu vực tàu bị nạn rất xấu, tàu mất khả năng điều động nên nguy cơ bị chìm, tinh thần các thuyền viên hoảng loạn. Chiều ngày 20 tháng 11, thuyền trưởng tàu Đại Hải Phát 17 đã yêu cầu cứu nạn khẩn cấp. Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam đã điều động tàu chuyên dụng SAR 413 từ Vũng Tàu ra hiện trường cứu nạn. Đến 18 giờ 15 phút cùng ngày, tàu SAR 413 tiếp cận hiện trường tàu bị nạn. Sau 2 giờ đồng hồ nỗ lực, lực lượng cứu nạn đã đưa được toàn bộ 11 người trên tàu gặp nạn lên tàu SAR 413 an toàn, đồng thời tiến hành chăm sóc sức khỏe, động viên tinh thần cho các thuyền viên trên.
Bản tin tiếp tục với thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình công an. Thưa quý vị và các bạn, cơ quan
Điều tra hình sự Bộ Quốc phòng đã ra quyết định truy nã đặc biệt đối với đối tượng Đinh Tiến Sử.
Sinh ngày mười tháng 2 năm 1972, quê quán xã Kỳ Phong, huyện Kỳ Anh của tỉnh Hà Tĩnh.
Hộ khẩu thường trú tại 36A Núi Thành, phường 13, quận Tân Bình, tp Hồ Chí Minh.
Nơi cư trú và chỗ ở trước khi trốn tại 1/40 đường Cù Chính Lan, phường 13, quận Tân Bình, tp Hồ Chí Minh.
Đinh Tiến Sử đã có hành vi gian dối trong việc bán căn hộ du lịch thuộc dự án khách sạn.
Bavico Đà Lạt và khách sạn Bavico Nha Trang đang thế chấp tại ngân hàng thương mại.
Cổ phần quân đội cho nhiều người chiếm đoạt nhiều tỷ đồng xảy ra tại công ty trách nhiệm.
Hữu hạn sản xuất thương mại dịch vụ Bạch Việt.
Bị can Đinh Tiến Sử bị truy tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, quy định tại khoản 4.
Điều 174 Bộ luật hình sự, trốn ngày 28 tháng 10 năm 2015.
Đặc điểm nhận dạng: cao 1m65 và có sẹo hình bầu dục dài 1 cm, rộng 0,5 cm, cách 2 cm.
trên sau đuôi lông mày phải.
Còn về tội cướp tài sản, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận đã ra quyết định.
Truy nã đối với đối tượng Hà Xuân Sơn, sinh năm 1966, hộ khẩu thường trú tại khu phố 8.
Phường Tân Biên, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Và đối tượng Lữ Ngọc Nữ sinh năm 1972, hộ khẩu thường trú tại thôn Xuân Đông.
Xã Vạn Hưng, huyện Vạn Ninh của tỉnh Khánh Hòa, phải nhận quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát.
Điều tra công an thị xã La Di của tỉnh Bình Thuận về tội trộm cắp tài sản.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 và 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.